Theo tin từ Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Bình Dương, chốt kiểm soát phòng chống dịch Trơn Thành đóng trên quốc.
Đóng trên quốc lộ 13 giáp danh với tỉnh Bình Dương đã kịp thời ngăn chặn một tài xế dương tính với virus SARS-CoV-2 đi vào địa phương.
Theo đó, vào ngày 28 tháng 6, tài xế dương tính với virus SARS-CoV-2 là nam giới đi từ bãi xe trên đường Tam Bình.
Phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức đến địa phận tỉnh Bình Dương rồi di chuyển vào địa bàn huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín trên quốc lộ 13 cầu Tham Rốt của tỉnh Bình Phước.
Nhân viên y tế yêu cầu tài xế này cung cấp kết quả xét nghiệm sàng lọc COVID-19 khi di chuyển qua địa phận tỉnh Bình Phước.
Tài xế này đã đến trung tâm y tế huyện Bầu Bàng test nhanh sàng lọc covid mười chín.
Với 3 lần xét nghiệm đều có phản ứng test nhanh và kết quả PCR cũng khẳng định là dương tính.
Bình Phước là một trong số ít các tỉnh thành trên cả nước chưa ghi nhận ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Để bảo vệ thành quả này, Bình Phước đã thành lập nhiều chốt kiểm soát giao thông.
Và phòng chống dịch COVID-19 ở cửa ngõ tất cả các tuyến đường dẫn vào tỉnh.